Thưa quý vị, lãi suất ngân hàng giảm thấp kỷ lục đã khiến số lượng các nhà đầu tư mới.
Tại thị trường chứng khoán tăng vọt.
Cơ chế làm nhà ở thương mại giá dưới 20 triệu đồng một mét vuông của Bộ Xây dựng.
Đang được dư luận quan tâm.
Đáng chú ý, với mức tính phí dựa theo khối lượng, xả nhiều rác sẽ phải trả nhiều tiền.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi đến Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trực thuộc Trung ương đề nghị tăng cường lực lượng.
Tại các cửa khẩu lối mòn để ngăn chặn tình trạng lợn nhập lậu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng, theo báo cáo của các cơ quan chuyên môn.
Hiện tượng buôn bán, vận chuyển trái phép lợn qua biên giới giữa Việt Nam và các nước.
Đặc biệt là Lào, Campuchia, đang làm gia tăng nguy cơ nhiễm, lây lan các loại dịch bệnh nguy hiểm.
Như bệnh dịch tả lợn châu Phi, lở mồm long móng từ các nước vào Việt Nam.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm giảm xuống.
Chỉ còn 0,16% một năm, mức thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Cùng với sự đi xuống của lãi suất, các ngân hàng cũng giảm vay mượn lẫn nhau.
Lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm giảm còn 0,16% một năm, kỳ hạn một tuần còn 0,29% một năm.
Kỳ hạn 2 tuần còn 0,45% một năm.
Kỳ hạn một tháng xuống 1,01 một năm, kỳ hạn 3 tháng 2,35% một năm, kỳ hạn 6 tháng 3,23% một năm.
Đây là mức thấp nhất trên thị trường trong nhiều năm trở lại đây.
Việc ngân hàng nhà nước liên tục giảm lãi suất và hiện lãi suất ngân hàng đã ở mức thấp kỷ lục.
Đã khiến các nhà đầu tư chọn thị trường chứng khoán.
Dòng tiền nội liên tục trở thành điểm nhấn của thị trường chứng khoán.
Khi khối lượng và giá trị giao dịch luôn duy trì ở mức cao.
Khi lãi suất gửi tiết kiệm đang ở mức thấp.
Thì thị trường chứng khoán trở thành nơi thu hút những nhà đầu tư mới.
Số liệu được thống kê cho thấy có tới hơn 700 triệu đơn vị cổ phiếu được giao dịch.
Tương đương gần 10 tỷ đồng, đạt mức cao nhất trong lịch sử.
Trên toàn thị trường, giá trị giao dịch lên tới hơn 11.800 tỷ đồng.
Bộ Xây dựng đang dự thảo nghị quyết khuyến khích phát triển nhà ở thương mại giá thấp.
Để trình chính phủ ban hành trong quý 3 năm nay.
Phát triển loại căn hộ thương mại có giá dưới 20 triệu đồng một mét vuông.
So với hiện hành, đây là mức giá gây kinh ngạc.
Nghị quyết sẽ đưa ra nhiều cơ chế ưu đãi cho dự án phát triển nhà ở.
Có giá bán không quá 20 triệu đồng một mét vuông.
Loại hình căn hộ này được thiết kế theo tiêu chuẩn căn hộ khép kín.
Có diện tích sử dụng dưới 70 m hai sàn, giá bán không quá 20 triệu đồng một mét vuông.
Như vậy, giá một căn hộ tối đa không vượt quá 1,5 tỷ đồng một căn, đã bao gồm thuế VAT.
Mới đây, Tập đoàn Hòa Bình và Tập đoàn Pi Group đã ký kết hợp tác thi công xây dựng.
Tòa tháp đôi Park 3A và 3B, dự án PCT High Park tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian thi công trong 360 ngày, tổng giá trị gói thầu hơn 422 tỷ đồng.
Tổng diện tích 8,6 ha gồm 6 tòa tháp cao từ 15 đến 18 tầng với 2.500 căn hộ.
Quy mô từ 1 đến 3 phòng ngủ, mật độ xây dựng chiếm 23.
Phần còn lại để phát triển hệ thống công viên cây xanh, trường học và dịch vụ nội khu.
Đồng thời, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cũng vừa khởi công xây dựng dự án Aqua City Hạ Long.
Tại Quảng Ninh với tổng giá trị gói thầu tạm tính là 220 tỷ đồng.
Thông thường đến thời điểm nắng nóng, các mặt hàng máy lạnh, quạt điện, quạt hơi nước tiêu thụ rất mạnh.
Tuy nhiên, mùa nắng nóng năm nay cho thấy sức tiêu thụ giảm đáng kể so với các năm trước.
Do sức tiêu thụ máy lạnh, quạt điều hòa giảm nên các trung tâm siêu thị điện máy.
Phải tổ chức tiếp thị bằng cách bày hàng ra sảnh vỉa hè để gây sự chú ý với người tiêu dùng.
Với nhiều chương trình giảm giá tặng quà cho người mua.
Hầu hết những sản phẩm máy lạnh bày bán ở vỉa hè có giá khá rẻ, khoảng từ 5 đến 9 triệu đồng một bộ.
Loại từ 1 đến 1,5 hp.
Dự thảo luật bảo vệ môi trường đặt vấn đề tính toán chi phí gom xử lý rác thải sinh hoạt.
Dựa trên khối lượng sử dụng thay vì cách tính bình quân đổ đầu như hiện nay là 10 20 nghìn đồng một hộ.
Mà tính trên lượng rác thải ra. Người xả rác phải chi trả đúng với lượng rác đã thải ra môi trường.
Mức phí xử lý rác hiện nay đang rất thấp, các đơn vị là doanh nghiệp khi xả rác tới đây.
Phải chi trả đúng giá. Nếu tổ chức cá nhân không thực hiện phân loại rác thải.
Khối lượng rác thải nhiều sẽ phải trả nhiều tiền. Người dân sẽ phân loại rác vào các bao bì có màu sắc khác nhau.
Mỗi bao bì có thể tích khác nhau. Phí thu gom xử lý rác sẽ được tính vào giá bán các bao bì này. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ.